Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với tổ chức ActionAid Việt Nam, Hội chủ rừng Việt Nam tổ chức hội thảo góp ý dự thảo luật bảo vệ và phát triển rừng sửa đổi.
Thực hiện nghị quyết của Quốc hội và quyết định của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang soạn thảo luật lâm nghiệp thay thế cho luật bảo vệ và phát triển rừng năm 2004.
Dự thảo luật lâm nghiệp đã nhận được nhiều ý kiến đóng góp và tới nay đã có bản dự thảo lần thứ năm.
Tuy nhiên, trong các bản dự thảo này, vai trò trách nhiệm và sự tham gia của chủ rừng và việc xây dựng và thực hiện luật còn nhiều hạn chế.
Qua thực tế khảo sát cho thấy một số quyền và nghĩa vụ của chủ rừng vẫn chưa được thực hiện do những quy định, những văn bản dưới luật còn gây khó khăn, đặc biệt là cho người dân tộc thiểu số, phụ nữ và thanh niên.
Do vậy, việc góp ý sửa đổi luật là cần thiết.
Các ý kiến tại hội thảo cho rằng cần bổ sung quy định về quyền được tiếp cận các thông tin quản lý ngành lâm nghiệp và quyền giám sát các hoạt động quản lý lâm nghiệp.
Ngoài ra, cần có quy định về ưu tiên các hộ gia đình dân tộc thiểu số, hộ nghèo và hộ có chủ là phụ nữ trong tiếp cận tài nguyên rừng.
Hỗ trợ kinh phí để phát triển sinh kế, các chủ rừng là tổ chức đề nghị tăng thẩm quyền cho các chủ rừng trong xử lý vi phạm xâm lấn rừng và đất rừng.